Phục vụ nông nghiệp, một trong những nhiệm vụ chính khi được phê duyệt nâng cấp sửa chữa. Và một nghịch lý là hồ thủy lợi nhiều nhưng hàng nghìn diện tích đất nông nghiệp ở Quảng Ngãi luôn trong tình trạng thiếu nước và hạn hán.
Sau buổi ra đồng, chị Huỳnh Thị Lợi tranh thủ cắt cỏ trên sào ruộng của gia đình mình ở cánh đồng vườn mùi cây gáo.
Sau khi cắt trên ruộng của gia đình, chị lại thu gom cỏ trên những thửa ruộng lân cận. Chưa trời mà chú nữa.
Ngày nào chị cũng ra đồng cắt cỏ trên những đám ruộng bỏ hoang.
Chị Lợi cho biết, cứ vụ hè thu thì hơn 2 sào lúa của chị.
Phải chuyển sang trồng hoa màu hoặc bỏ hoang vì không có nước tưới.
Nhiều nông dân ở đây cũng chung hoàn cảnh như chị.
Năm nào chị cũng cùng bà con nông dân ở đây loay hoay với việc trồng cây gì cho phù hợp để tránh hạn.
Thiếu nước, nói chung là cây gì nó cũng không có phát triển nổi.
Nên bà con lùm thì cố công ghê lắm mà rớt cuộc cỏ lên quần cỏ mà cái cây thì không lên nổi.
Nói chung là tiết mưa thì cỏ lên mà tiết nắng thì cây qua mà.
Không lên nổi, thiếu nước, khô khan lắm.
Cánh đồng vườn mùi cây gáo ở xã Đức Tân, không xa là hồ chứa nước Đá Bàn.
Dung tích chứa của hồ đạt mức trên 1 triệu mét khối.
Nhưng hồ thường trong tình trạng chạm đáy, không thể đảm đương nhiệm vụ cấp nước cho ruộng lúa.
Vì thế những cánh đồng xung quanh hồ nước Đá Bàn luôn ở trong tình trạng khô hạn, thiếu nước ở cuối vụ.
Toàn huyện Mộ Đức có 8 hồ chứa nước được đầu tư sửa chữa phục vụ cho 1.200 hecta lúa hoa màu.
Thế nhưng gần một nửa diện tích thường xuyên thiếu nước.
Để đối phó với hạn hán, chính quyền địa phương phải chuyển đổi cây trồng, tưới luân phiên, huy động nhân lực, vật lực để đưa nước về ruộng khô.
Đông xuân mà đến vụ hè là chuyển qua khoảng 10 hecta sản xuất cây màu. Lý do là vụ hè là nó thiếu nước, như người ta dân người ta đã phản ánh đó, nó khó nước tưới nên người ta mục đích chuyển qua cây màu để làm cho có hiệu quả hơn. Cái vùng ruộng bậc thang sau khi thiết kế cây là thiết kế nó phục vụ cho cái vùng lớn, còn dùng với diện tích nhỏ này thì là giờ lấy nước nó rất là khó. Từ năm 2010 đến năm 2017, tỉnh Quảng Ngãi đã xây mới, sửa chữa và nâng cấp 34 hồ với tổng kinh phí trên 422 tỷ đồng.
Mục tiêu nâng cấp sửa chữa hồ để đảm bảo an toàn cho hồ đập trong mùa mưa lũ, đồng thời nâng cao năng lực khai thác phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Dù đầu tư kinh phí lớn nhưng các công trình hồ chứa chưa phát huy được hết năng lực phục vụ nông nghiệp.
Hồ thủy lợi sau khi sửa chữa, nâng cấp không tích đủ nước.
Công suất diện tích từ.
Không đạt so với thiết kế.
Nhiều hồ chứa thiết kế tưới nước từ 200 tới 500 hectare nhưng thực tế chỉ tưới cho từ 50 tới 100 hectare, đạt từ 20 đến 40% so với năng lực của công trình.
Theo thiết kế thì hồ Sở Hầu của huyện Đức Phổ có thể tưới tiêu cho khoảng 400 ha lúa và hoa màu.
Tuy nhiên thực tế hiện nay thì nhiều năm liền hồ này chỉ tưới cho khoảng 100 hecta.
Sau khi nâng cấp và sửa chữa từ năm 2012 thì hồ này cũng chỉ đạt ở mức tưới cho 100 hecta.
Tức là 1/4.
Và hồ thì luôn trong tình trạng là nước gần như cạn đáy ở mực nước chết khi mùa hạn hán.
Nó là nó không có nguồn nước đến, nó chỉ là nguồn nước chứa thôi.
Nó có nguồn nước chứa thôi, tức là khi mưa thì nó chứa.
Mà khi nắng như vậy là nó không có nguồn nước đến.
Mình mở là hết nước.
Chi phí đầu tư sửa chữa lớn nhưng công trình không phục vụ tưới tiêu cho nông nghiệp, không phát huy hiệu quả như mong muốn.
Dù có rất nhiều hồ đập, công trình thủy lợi kiên cố, nhưng hàng năm tỉnh Quảng Ngãi có khoảng 2.000 hectare.
Thiếu nước, hạn hán.
Những năm hạn nặng như 2014, 2015, số diện tích thiếu nước lên đến 6.000 hectare.
Mỗi năm tỉnh Quảng Ngãi trích kinh phí từ nguồn trung ương, ngân sách tỉnh từ 20 tới 50 tỷ đồng để chống hạn.
Như vậy, đầu tư hàng trăm tỷ đồng nhưng các hồ thủy lợi không phát huy hết năng lực của mình, gây lãng phí trong đầu tư công trình thủy lợi.
Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi mà phóng viên Đông Huyền của truyền hình nhân dân ghi lại cho thấy.
Câu chuyện về lãng phí trong đầu tư khai thác các hồ đập thủy lợi tại Quảng Ngãi tiếp tục diễn ra phức tạp.
Khi đầu tư hàng trăm tỷ đồng để nâng cấp sửa chữa hồ chứa phục vụ cho ngành nông nghiệp, nhưng đồng ruộng thì thiếu nước.
Người dân thì loay hoay chống hạn.
Rõ ràng việc đầu tư thiếu giám sát, chưa đánh giá đúng thực tế cơ sở đã gây lãng phí trong đầu tư công.
Lĩnh vực hồ đập thủy lợi tại địa phương này.
Trong giai đoạn tới, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục đầu tư các công trình này cần có sự giám sát, đánh giá toàn diện.
Để tránh tình trạng tiếp tục đầu tư giận giàn trải kéo dài lãng phí.
Để nâng cao năng lực hiệu quả hồ đập thủy lợi, khi nâng cấp sửa chữa các công trình được xem xét tăng thêm 30% kinh phí khi phê duyệt vốn. Dạ.
Mức đầu tư cho mỗi công trình từ 2 đến 40 tỷ đồng.
Thế nhưng trong số 34 hồ chứa được sửa chữa, nâng cấp thì 80% không tích đủ nước.
Công suất diện tích tưới không đạt so với yêu cầu.
Chi phí đầu tư sửa chữa lớn nhưng công trình không phục vụ tưới tiêu cho nông nghiệp, không phát huy hiệu quả như mong muốn.
Giải thích về độ chênh lệch lớn mức đầu tư vốn lớn nhưng công trình không phát huy hiệu quả, gây lãng phí trong khai thác các hồ thủy lợi.
Lãnh đạo ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Ngãi cho rằng đã có lợi dụng nâng cao số liệu để dễ xin vốn đầu tư. Có một vài công trình chưa kỹ, tôi khẳng định lại.
Còn nếu giả sử cái nào nó có cũng nó có sai sót như thế là chết có đấy.
Như tôi cũng Theo ông thì vì sao nó lại?
Thì tôi đã nói rồi, tức là cũng là cái do cái thế là trong cái giai đoạn trước đây những công trình người ta đi khảo sát là tài liệu nó thiếu.
Người ta dựa vào cái bản đồ tỷ lệ nó lớn, nhưng bây giờ nó có bản đồ là tỷ lệ bản đồ địa chính, bản đồ giải thửa đấy nó kỹ hơn.
Theo quy định, chủ đầu tư phải khảo sát thực tế, đánh giá hiện trạng và lấy ý kiến tham gia tư vấn từ địa phương, dân cư trước khi tiến hành đầu tư sửa chữa.
Nâng cấp công trình.
Quy trình này bảo đảm đầu tư đúng mục đích, hiệu quả cho các địa phương khi khai thác hưởng lợi từ công trình.
Thực tế tại Quảng Ngãi, nhiều địa phương không tham gia trực tiếp vào quá trình đánh giá năng lực cũng như công năng của công trình được sửa chữa.
Tất cả đều do chủ đầu tư, đơn vị thiết kế chịu trách nhiệm thi công.
Do vậy dẫn đến đầu tư tràn lan bất hợp lý, không phát huy được hiệu quả đầu tư công.
Bản thân các địa phương là nơi hưởng lợi nhưng không tương tác trong quá trình khảo sát, sửa chữa, gây lãng phí lớn về ngân sách.
Thông qua kế hoạch sửa chữa chứ không phải là thông qua còn năng lực tưới thì đó là đơn vị thiết kế họ phải chịu trách nhiệm về năng lực tưới và khảo sát trên địa bàn từng địa phương.
Còn bây giờ huyện là thông qua kế hoạch để đầu tư.
Ví dụ chẳng hạn hiện nay là cái hồ Liệt Sơn đang xuống cấp và huyện đề nghị là nên sửa chữa nâng cấp để.

Chứ không phải là huyện phải là xem hồ sơ thiết kế bao nhiêu, giám sát như thế nào.
Cái đó là huyện không thể, đó là thuộc thẩm quyền của chủ đầu tư.
Giai đoạn 2018 đến sau 2020, tỉnh Quảng Ngãi dự kiến tiếp tục đầu tư, sửa chữa nâng cấp 37 hồ đập với tổng kinh phí 338 tỷ đồng.
Tiếp tục đầu tư với ngân sách lớn nhưng tỉnh Quảng Ngãi vẫn chưa đưa ra giải pháp để giám sát.
Đánh giá hiệu quả đầu tư từ các hồ đập thủy lợi.
Duy tu, bảo dưỡng công trình thủy lợi là yêu cầu cấp thiết để đảm bảo an toàn cho vùng hạ lưu và nâng cao năng lực khai thác, phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Nếu không có sự giám sát, đánh giá hiệu quả từ các công trình để đầu tư hợp lý thì tình trạng không phát huy hết năng lực gây lãng phí cho ngân sách sẽ tiếp tục kéo dài.
Nếu như cơ quan cấp trên quản lý hồ chứa đó mà có trao đổi, bàn bạc với địa phương.
Thì địa phương sẽ có ý kiến để đến cùng nhau thống nhất.
Trên cơ sở quy mô năng lực tưới thực tế đó, nhu cầu thực tế đó thì sẽ hoạch định ra một cái kế hoạch sửa chữa cũng như là nguồn kinh phí để đáp ứng cho cái công trình đó.
Nâng cấp sửa chữa công trình hồ đập thủy lợi là yêu cầu cấp thiết bởi không chỉ đảm bảo an toàn cho vùng hạ lưu trong mùa mưa lũ mà còn phục vụ cho phát triển ngành nông nghiệp.
Vì vậy cần có sự giám sát, đánh giá từng công trình cụ thể để có mức đầu tư vốn hợp lý.
Tránh giàn trải gây lãng phí cho ngân sách.